Tiếp sau thành phố Hồ Chí Minh, từ 0 giờ ngày 14 tháng 7, thành phố Vũng Tàu bắt đầu thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và sau đây là ghi nhận trong ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội tại thành phố Biển.
Để đảm bảo các yêu cầu về giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng tiếp tục siết chặt công tác kiểm soát người, phương tiện ra vào và tổ chức khai báo y tế.
Lãnh đạo công an thành phố Vũng Tàu cho biết, với sự tăng cường lực lượng từ công an tỉnh.
Tối ngày 13 tháng 7, các tổ công tác của lực lượng công an đã tổ chức tuần tra kiểm soát để phòng chống tội phạm.
Đồng thời triển khai các biện pháp nhằm bảo đảm để chỉ thị 16 được thực hiện một cách nghiêm túc trên toàn địa bàn.
Công an thành phố đã xây dựng kế hoạch triển khai các lực lượng.
Trong đó là phối hợp với các lực lượng cả quân sự, biên phòng và huy động các lực lượng trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Tại khu vực trung tâm thành phố, nơi tập trung nhiều điểm sinh hoạt công cộng như công viên, bãi biển.
Các dịch vụ buôn bán, lực lượng công an phối hợp với bảo vệ dân phố liên tục tuần tra kiểm soát.
Nhằm kịp thời xử lý các trường hợp vi phạm.
Từ 0 giờ đêm hôm qua đến nay, đến giờ hiện tại thì về cơ bản là bà con nhân dân chấp hành rất là nghiêm cái chỉ thị 16.
Cá biệt thì từ sáng đến giờ là chúng tôi đã lập biên bản hai trường hợp vi phạm là ra đường không có lý do chính đáng.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại địa bàn phường 11, nơi xuất hiện ổ dịch lớn nhất địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến sáng nay, lực lượng công an tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng vận động người dân.
Đến trường tiểu học Phước Thắng trên đường Đô Lương để lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện nay các hoạt động phòng chống dịch Covid-19 đang được ngành chức năng của thành phố Vũng Tàu.
Triển khai thực hiện khẩn trương và nghiêm túc.
Song song đó, với việc làm tốt công tác tuyên truyền, vận động trong những ngày qua.
Nên việc triển khai chỉ thị 16 được đại bộ phận người dân thực hiện nghiêm túc.